Lễ hội mùa đông Sapa 2017 được tỉnh Lào Cai tổ chức từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 12.
Vừa là những ngày cuối tuần, cũng vừa là dịp Giáng sinh.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa du lịch mùa đông nổi tiếng nhất cả nước.
Và dần định hình nên thương hiệu lễ hội mùa đông của Sapa.
Lễ hội mùa đông Sapa 2017 sẽ mang đến cho du khách nhiều trải nghiệm mới mẻ.
Qua các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ truyền thống của dân tộc.
Thưởng thức những món ăn đặc sản địa phương.
Và năm nay, du khách có thể tham dự vào lễ hội nhảy lửa của đồng bào Dao Đỏ.
Lễ hội cũng sẽ tái hiện khung cảnh tuyết rơi trên diện tích gần 10.000 m hai.
Với nhiều khung cảnh ấn tượng, điểm check in đặc sắc.
Không gian vui chơi hấp dẫn với tuyết theo các chủ đề như đêm Giáng sinh.
Vườn tuyết, biệt thự tuyết, nhà tuyết Hơ Mông, nhà sàn tuyết.
Hoa tuyết, mưa tuyết, con đường tuyết, nhiều mô hình cảnh tuyết tiêu biểu.
Và công tác chuẩn bị thì đến giờ phút này.
Ban tổ chức cũng đã các công tác về chuẩn bị cho lễ khai mạc.
Và các hoạt động phụ trợ thì đã được chuẩn bị rất là chu đáo.
Công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong dịp khi du khách đến đông đối với Sapa.
Từ khu vực vui chơi sẽ có những lễ hội và không gian trưng bày đặc trưng.
Như những cây thông Noel hình chóp tam giác.
Làm từ các đặc sản vùng Tây Bắc biểu trưng cho đỉnh cao 3.143 m.
Rực rỡ màu sắc của Phan Xipang.
Hay cây thông cao 6 mét được kết bằng hơn
Bắp ngô vàng óng. Đặc biệt là về phần trang trí thì chúng tôi đã kiến tạo ra một không gian.
Đây là năm thứ hai tỉnh Lào Cai tổ chức lễ hội mùa đông Sapa.
Năm ngoái, lễ hội độc đáo này đã thu hút hơn 2 vạn lượt khách du lịch đến tham quan.
Khám phá và trải nghiệm.